Trước tình hình thời tiết diễn biến xấu do ảnh hưởng của hai cơn áp thấp nhiệt đới, sáng ngày 1 tháng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Kiên Giang họp trực tuyến với các địa phương.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp phòng chống và ứng phó.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Kiên Giang.
Ngành nông nghiệp rà soát các công trình sung yếu ven biển, cửa sông, khu vực có nguy cơ ngập lụt.
Các lồng bè nuôi trồng thủy sản, kho tàng, nhà cửa nơi không đảm bảo an toàn.
Triển khai phương án sơ tán di rời trăng trống.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đã tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền.
Cập nhật thông tin thông báo kịp thời cho các thuyền trưởng.
Chủ phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí nguy hiểm.
Các địa phương phối hợp với cơ quan chức năng kêu gọi tàu thuyền ngoài khơi thoát khỏi vùng nguy hiểm.
Tìm nơi tránh trú, không cho tàu thuyền ra khơi, sắp xếp việc neo đậu an toàn khi tàu thuyền về bờ.
Các lực lượng sẵn sàng túc trực 24 trên 24.
Hiện ở Kiên Giang có hơn 10 tàu thuyền khai thác thủy sản.
Trong đó hơn một nửa đang hoạt động trên biển.
Hàng nghìn lồng bè nuôi trồng thủy sản trên biển và nhiều diện tích nuôi trồng thủy hải sản ven biển.
Có nguy cơ ảnh hưởng do áp thấp nhiệt đới.